Nhưng có lẽ thay vì thông tin thời tiết trong ngày thì chúng ta sẽ cùng dự báo xa hơn một chút trong khoảng 10 ngày tới ạ.
Dạ vâng ạ, trong vòng 10 ngày tiếp theo thì Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Xu thế thời tiết chủ đạo là ngày nắng nóng, nhưng đến chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông thì có thể khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Vâng ạ, dông là hiện tượng khí tượng phức hợp gồm có chớp và kèm theo sấm do đối lưu rất mạnh trong khí quyển gây ra.
Rông ở nước ta thì có thể xảy ra quanh năm nhưng thường sinh ra vào thời tiết nóng ẩm nên về mùa hè hiện tượng này xảy ra thường xuyên hơn.
Vâng, rông được xếp vào thời tiết nguy hiểm vì nó thường kèm theo gió mạnh, sấm sét dữ dội, thậm chí là cả mưa đá vòi rồng.
Và thực tế thì hàng năm chúng ta cũng ghi nhận những vụ việc đáng tiếc thiệt hại về người do rông gây ra.
Vâng, rông thì cũng được xem là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ cháy rừng, cháy nhà.
Làm hư hỏng nhiều loại máy móc, nhất là các thiết bị điện tử.
Chính vì vậy mà người dân hãy hết sức đề phòng.
Những thông tin dự báo thời tiết chi tiết trong ngày hôm nay thì quý vị hãy đón xem ở phần sau của chương trình.